Tuy nhiên, do ngày đầu áp dụng mẫu giấy đi đường mới nên lực lượng chức năng tại các chốt đã linh động cho người dân sử dụng mẫu giấy cũ được tiếp tục lưu thông, đồng thời nhắc nhở tuyên truyền cho người dân sử dụng mẫu giấy đi đường mới.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định tiếp tục dừng mọi hoạt động đến 8 giờ ngày 5 tháng 9 năm 2021, đồng thời bổ sung một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 26 tháng 8 đến 8 giờ ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quyết định 2788 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó.
Trong 10 ngày tới, thành phố sẽ cách ly theo vùng dựa trên cơ sở xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời thành phố cũng bổ sung điều chỉnh một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Cụ thể, công ty thương mại đầu mối, trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng tiện lợi được bố trí tối đa.
Số người làm việc, cơ quan nhà nước bố trí 10%, nhà máy cơ sở sản xuất bố trí 30% số người làm việc, thực hiện nghiêm ba tại chỗ.
Đối với người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, giao hàng công nghệ được phép hoạt động từ 6 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng Covid-19 và xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Đối với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp dừng hoạt động, được bố trí tối đa 3 người để xử lý công việc cần thiết liên quan đến các thủ tục hành chính, tài chính.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kế hoạch xét nghiệm SARS CoV-2 phù hợp với từng vùng và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tùy vào tình hình thực tế sẽ có biện pháp khôi phục kinh tế, xã hội phù hợp với từng giai đoạn.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, trú ấp Thạnh Trị, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đóng trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lúc này Phan Thanh Thơm dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.
Tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài hoàn tất hồ sơ trình Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Xử phạt vi phạm hành chính 75 triệu đồng đối với 5 người tụ tập ăn nhậu trong địa bàn khi đang thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối ngày 24 tháng 8, Công an phường Trảng Dài phối hợp với lực lượng chức năng của phường phát hiện 5 người gồm Phạm Mạnh Thương 40 tuổi, Phạm Bá Quốc 33 tuổi, Cao Anh Khoa 39 tuổi, Phạm Văn Hùng 48 tuổi.
Và chủ nhà Ngô Ngọc Mạnh, 42 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai đang tụ tập ăn nhậu tại hiên nhà của Mạnh ở khu phố 4B, phường Trảng Dài.
Tại thời điểm kiểm tra, cả 5 người đang tụ tập ăn nhậu chung một bàn tròn trong lúc khu vực này đang thực hiện phong tỏa để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn đã lập biên bản vi phạm hành chính, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa xử phạt 15 triệu đồng mỗi người về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Theo quy định tại Nghị định số 117 2020 NDCP của Chính phủ.
Thưa quý vị, việc thiếu ý thức của một số người dân, doanh nghiệp, thậm chí là cán bộ công vụ đã làm cho dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng và diễn biến phức tạp tại một số tỉnh thành.
Điều này không những ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh mà còn gây tâm lý lo lắng trong nhân dân.
Xử lý nghiêm các hành vi có cố tình làm lây lan dịch bệnh chính là biện pháp hữu hiệu để góp phần ngăn chặn và phát sinh dịch bệnh.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào chiều 22 tháng 8, Công an thành phố Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ thủy sản Thành Tâm, có địa chỉ tại khóm 6, phường 1, thành phố Cà Mau.
Cụ thể, công ty Thành Tâm đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền, vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 20 tháng 8, qua test nhanh, phát hiện một nữ công nhân dương tính với covid mười chín.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau cũng đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Văn Trí, sinh năm 1993, về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, xảy ra tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Vào ngày 2 tháng 7, Trí đi từ thành phố Hồ Chí Minh, vùng có dịch bệnh COVID-19 về nhà.
Thế nhưng trong thời gian cách ly tại nhà, Trí đã không tuân thủ quy định và đã tiếp xúc với những người trong gia đình.
Đến ngày 7 tháng 7, chỉ có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó tất cả bốn người thân trong gia đình đều có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chỉ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, tính đến nay, Công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố 3 vụ án hình sự.
Trong đó có 2 vụ khởi tố về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Những cái hành vi vi phạm các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh.
Ví dụ như là trốn khỏi nơi cách ly nè.
Rồi là không tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Rồi về các cái quy định về giãn cách xã hội.
Rồi từ chối, trốn tránh các biện pháp cách ly.
Các biện pháp cưỡng chế cách ly.
Hoặc là khai báo y tế gian dối, khai báo y tế không trung thực.
Dẫn đến là làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng, cho người khác thì bị xử lý trách nhiệm.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi.
Cụ thể, một bác sĩ mở phòng khám tư khi khám điều trị cho một bệnh nhân.
Đã không thực hiện đủ vai trò trách nhiệm của mình.
Không sàng lọc tư vấn, không thực hiện đầy đủ khuyến cáo của Bộ Y tế.
Để báo cáo cơ quan chức năng có biện pháp kiểm tra và ngăn chặn.
Làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn xã Ngọc Chánh và Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi.

Và đồng thời cũng tuyên truyền vận động cho nhân dân trong cái khu vực đó.
Để thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy tất cả người dân hãy chung tay cùng cơ quan chức năng.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe, tính mạng cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện.
Ea Súp tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đôi vợ chồng.
Có hành vi tàng trữ và mua bán ma túy với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giam là Sùng Thị Dây và Mùa A Cha.
Cùng chú tại xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Sau một thời gian theo dõi, tổ công tác công an huyện đã bắt quả tang.
Dây đang vận chuyển hai cục và hai gói ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp tại chỗ.
Tổ công tác đã bắt quả tang Mùa A Cha cũng đã tàng trữ một gói ma túy.
Qua điều tra, Sùng A Dây khai nhận đã đến huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Mua một bánh heroin và 362 viên ma túy tổng hợp của một người đàn ông.
Không rõ nhân thân lai lịch về sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện ở địa phương.
Hạt kiểm lâm huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Tân Hòa.
Đã bắt giữ hai đối tượng là Kim Phước Lộc, 29 tuổi và Trần Thanh Trọng, 24 tuổi.
Cùng chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương để điều tra.
Về hành vi sử dụng súng tự chế săn bắn động vật hoang dã trái phép.
Vào trưa ngày hôm qua, trong lúc lực lượng kiểm lâm huyện Đồng Phú.
Đang tuần tra kiểm soát rừng tại tiểu khu 387 thuộc ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Thì phát hiện hai đối tượng trên có mang theo súng tự chế để săn bắn động vật hoang dã.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm hai xe máy, một súng tự chế và đạn.
Kiểm lâm huyện Đồng Phú đã bàn giao hai đối tượng cùng vật chứng cho công an xã Tân Hòa.
Do hai đối tượng này đã tạm trú tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa trước khi tỉnh Bình Phước.
Thực hiện chỉ thị 16 nên không phải đưa đi cách ly tập trung.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, Công an huyện Hà Trung của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9.
Xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa là hai đối tượng.
Đối tượng Vũ Văn Trường sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Khương.
Xã Yên Sơn, thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m65 và bị lác một bên mắt.
Và đối tượng Đỗ Hùng Cương, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Lộc 2.
Xã Yên Thọ, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.